Hà Giang là tỉnh địa đầu cực Bắc của Tổ quốc, có 277 km đường biên tiếp giáp với Trung Quốc.
Với một cửa khẩu quốc tế, một cửa khẩu song phương và nhiều đường mòn lối mở.
Trước nguy cơ lây nhiễm và lan truyền dịch COVID-19, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Giang đã tăng cường lực lượng dựng lều bạt.
Thành lập các chốt chặn trực 24 trên 24 để tuần tra, kiểm soát, gắn chặt công tác phòng dịch với nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự trên khu vực biên giới.
Khu chợ giáp biên lên cột mốc 409 xã Lũng Táo, huyện Đồng Văn đã từ lâu không còn hoạt động do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Nhưng các chiến sĩ đồn biên phòng Đồng Văn vẫn không quản nắng mưa bảo vệ đường biên, mốc giới và căng mình chống dịch.
Đơn vị vẫn triển khai thực hiện các nhiệm vụ công tác biên phòng, tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, bảo vệ đường biên.
Cột mốc trên biên giới và tăng cường công tác nắm tình hình địa bàn.
Đặc biệt là nắm cái tình hình của quần chúng nhân dân trong cái điều kiện là hiện nay là dịch bệnh nó cũng đang có những cái diễn biến phức tạp.
Bên cạnh đó, cán bộ biên phòng cũng thường xuyên xuống bản, vào từng nhà để tuyên truyền cho bà con hiểu rõ sự nguy hiểm của dịch COVID-19.
Hướng dẫn bà con các biện pháp phòng tránh để mỗi người dân là một tuyên truyền viên tích cực, nâng cao ý thức giữ gìn sức khỏe cho bản thân và cộng đồng.
Thì cũng.
Tuyên truyền cho bà con để phòng chống cái dịch bệnh corona.
Thì cũng tuyên truyền cho bà con tất cả 49 hộ mà tập trung vào buổi triển khai cho các hộ cũng lắng được cái phòng bệnh.
Với tinh thần hết dịch mới về, lực lượng biên phòng tỉnh Hà Giang đã tích cực tuần tra kiểm soát hướng dẫn bà con vùng biên phòng chống dịch COVID-19.
Trên khắp nẻo biên cương, hình ảnh người chiến sĩ biên phòng luôn mang đến cho người dân sự yên bình vững tâm trong cuộc sống.